Quân chúng nhân dân cũng cần phát huy vai trò trong việc phát hiện, tố giác và lên án hành vi đua xe trái phép, tụ tập cổ vũ, kích động cho đua xe.
Bên cạnh đó, sự quản lý giáo dục của gia đình đối với các thanh thiếu niên này là vô cùng cần thiết để giải quyết vấn đề từ gốc, tránh tình trạng tái diễn nhiều lần.
Không chỉ gây mất trật tự an toàn giao thông mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe, tính mạng của chính con em mình và những người tham gia giao thông khác. Thưa quý vị, những ngày vừa qua, dư luận đang dành sự quan tâm với thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội tạm giữ hình sự đối tượng Lê Văn Phú, tức Phú Lê. Phú Lê được giới trẻ biết đến và thường gọi là một giang hồ mạng với nhiều livestream clip, thậm chí là cả phim mạng.
Hiện tượng mà có thể nói là hơi.
Khác thường một tí trên mạng xã hội.
Thì được các bạn trẻ chú ý.
Khá nhiều. Thực tế.
Thì người trẻ rất dễ bị dẫn dắt.
Theo đám đông mà lại thiếu định hướng.
Vậy chúng ta cần làm gì để giúp giới trẻ?
Nhận ra chuẩn mực trong một thế giới mạng.
Rộng lớn hiện nay và vai trò của nhà trường.
Cũng như gia đình có ý nghĩa như thế nào?
Trong công tác này thưa ông?
Giáo dục thế hệ trẻ.
Là trách nhiệm của.
Cả hệ thống chính trị.
Của tất cả các chủ thể.
Trong xã hội, đặc biệt là.
Cái chủ đề gia đình.
Nhà trường và xã hội.
Để giáo dục.
Giới trẻ thì.
Gia đình, trước tiên là gia đình.
Là bố mẹ.
Anh chị em là những người mà gần.
Với các bạn trẻ nhất.
Dễ nắm bắt được những cái thay đổi.
Về mặt tâm lý, về mặt suy nghĩ.
Về mặt nhận thức của các bạn trẻ.
Của con em mình.
Thì phải theo dõi thường xuyên.
Và có những cái định hướng.
Để các bạn trẻ.
Có thể có những cái chú ý.
Vào những cái thông tin chính thống.
Thứ hai là nhà trường.
Cũng phải có cái trách nhiệm tương tự như vậy.
Cũng phải làm cho các bạn trẻ.
Hiểu đâu là cái đúng.
Đâu là cái hay, đâu là cái đẹp.
Để có những cái.
Định hướng nó phù hợp.
Thế còn xã hội ở đây.
Kể cả các cơ quan truyền thông.
Các cơ quan thông tấn báo chí.
Là phải có cái vai trò.
Trong cái định hướng dư luận.
Nói chung, đấy là chức năng của báo chí.
Nhưng đặc biệt là phải chú ý.
Đến giới trẻ, bởi vì giới trẻ.
Là cái đối tượng mà.
Cái suy nghĩ và cái nhận thức.
Nó chưa hoàn thiện.
Nếu mà chúng ta không.
Định hướng tốt.
Để các bạn ấy theo sáng.
Bỏ tối thì nó sẽ.
Ảnh hưởng tới cái việc.
phát triển nhân cạnh của các bạn
Ông có đánh giá thế nào về cái sự vào cuộc?
Của lực lượng công an trong việc xử lý các.

trong thời gian vừa qua
cơ quan công an
Đã vào cuộc.
Và xử lý rất là nhanh.
Các cái trường hợp mà.
Vi phạm pháp luật của.
Các cái đối tượng mà chúng ta.
Nhưng mà đúng là có một cái thực tế.
Mà tôi cảm nhận.
Không biết có đã đầy đủ, đã chính xác chưa.
Là dường như.
Việc mà xử lý cái đối tượng này.
Thì phải nói cũng may cho xã hội.
May cho chúng ta.
Là những đối tượng này thì đều là đối tượng mà có những cái.
Biểu hiện vi phạm pháp luật.
Cho nên là chúng ta ở các cái lĩnh vực khác.
Cho nên chúng ta có thể có cơ sở.
Để chúng ta xử lý.
Chứ không phải là những cái hành vi.
Hiện tượng lệch chuẩn trên mạng xã hội.
Có lẽ cái này cũng là một vấn đề.
Mà các cơ quan chức năng.
Các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Cũng phải quan tâm.
trong thời gian tựa
Vâng, rõ ràng để giúp giới trẻ có sức đề kháng.
Trước những cái thông tin lệch chuẩn trên mạng xã hội.
Thì đang rất cần sự vào cuộc.
Một cách tích cực của các cơ quan chức năng.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã dành thời gian.
Trao đổi cùng chúng tôi với chương trình này.